Cho thuyền trưởng Indonesia đến như vậy? Thưa quý vị, trước khi bước vào trận đấu gặp đội tuyển U23 Việt Nam vào tối nay ngày 6 tháng 5.
U23 Indonesia cho biết họ mất hai cầu thủ quan trọng nhất ở hàng phòng ngự.
Huấn luyện viên Shin Tae-yong không thể sử dụng Asnawi Mangkualam và Elkan Baggott khi mà bộ đôi này chưa có mặt ở Việt Nam.
Vâng, cả hai hậu vệ kể trên của U23 Indonesia đều thi đấu ở nước ngoài.
Mangkualam thì đang khoác áo Ansan Greener ở Hàn Quốc và phải phục vụ cho câu lạc bộ này đến hết ngày 7 tháng 5.
Mới được di chuyển sang Việt Nam tham dự SEA Games 31.
Trong khi đó, thì câu lạc bộ chủ quản của Elkan Baggott là Ipswich Town đã kết thúc mùa giải League One hạng 3 của bóng đá Anh.
Tuy nhiên thì cầu thủ người Indonesia vẫn chưa được cho phép trở về phục vụ đội tuyển.
Mất Mangkualam và Bangot là tổn thất không hề nhỏ cho U23 Indonesia trong trận đấu được cho là khó nhất đối với họ ở vòng bảng.
Đội tuyển xứ Vạn Đảo chính là đội thủ đầu tiên của U23 Việt Nam trong hành trình bảo vệ huy chương vàng bóng đá nam SEA Games lần này.
Asnawi Mangkualam là đội phó của đội tuyển quốc gia Indonesia.
Hậu vệ cánh phải này là một trong những cầu thủ chơi hay nhất của đội tuyển xứ Vạn Đảo tại AFF Cup 2019.
Giải đấu mà họ cầm hòa đội tuyển Việt Nam ở vòng bảng và vào đến trận chung kết.
Elkan Baggott có bố là người Anh, mẹ là người Indonesia.
Cầu thủ này sinh ra tại Thái Lan nhưng lớn lên và sinh sống tại Anh.
Bangot cũng là một trong số những cầu thủ Đông Nam Á hiếm hoi đang chơi bóng ở hệ thống Football League.
Các hạng chuyên nghiệp dưới giải Ngoại hạng Anh của bóng đá Anh.
Nhưng quý vị có biết không ạ, không có Manquelam hay là Bangot thì trong đội hình của huấn luyện viên Shin Tae-yong.
Vẫn có những sự thay thế chất lượng không thua kém là bao.
Huấn luyện viên Shin lạc quan về đội bóng của ông sau chuyến tập huấn Hàn Quốc sẽ trưởng thành hơn và đủ sức lật đổ chủ nhà.
Dù không có hai cầu thủ trụ cột là Asnawi Mangkualam hay là Elkan Baggott chưa kịp đến Việt Nam.
Nhưng ông Shin vẫn tự tin nói rằng đội hình của ông rất là mạnh với nhiều cầu thủ dày dặn kinh nghiệm đá giải trong nước.
Cùng với cầu thủ nhập tịch và chơi bóng ở nước ngoài.
Đáng chú ý, cách chơi của huấn luyện viên Shin truyền đạt cho học trò tương tự như đồng nghiệp Park.
Với kiểu đá là 5-3-2 và biến thể là 3-5-2 với nhiều phương án tấn công.
Nhà cầm quân 51 tuổi này cũng dự báo U23 Việt Nam có sức công phá rất là lớn.
Nên rất chú trọng tập trung đông người ở trục giữa.
Chúng ta cần biết rằng U23 Indonesia tham dự SEA Games có đến 16 trên 20 cầu thủ.
Từng lên ngôi Á quân AFF Cup 2000.
Sau nhiều buổi tập thì ông Shin đã chọn ra thủ môn số.
Ở hai cánh có Rio Fani ở phải và Firza Andika ở biên còn lại.
Ba tiền vệ giữa của ông Shin Tae-yong bao gồm Mark Klok, Rashwan Iranto và Ricky Kambuaya.
Hai mũi nhọn trên của tuyển U23 Indonesia thuộc về chủ công Egypt Maulana Vikri và Witan Sulaeman.
Trưởng đoàn thể thao Indonesia Ferry Kono.
Mocho mới đây còn cho biết, quan chức này đã phối hợp với Đại sứ quán Indonesia để tập hợp các cổ động viên đồng hương tại Việt Nam.
Đồng thời hy vọng ban tổ chức sẽ dành một khu vực đặc biệt trên khán đài cho những người ủng hộ Garuda Muda.
Một biệt danh của đội tuyển U23 Indonesia.
Ông nhấn mạnh sự có mặt của các cổ động viên Indonesia tại SEA Games 31 có ý nghĩa quyết định.
Do là nguồn động lực lớn để tiếp thêm tinh thần cho các cầu thủ đội đỏ trắng.
Trước sức ép của các cổ động viên nước chủ nhà Việt Nam.
Trưởng đoàn thể thao Indonesia cũng hy vọng rằng các học trò của huấn luyện viên Shin Tae-yong sẽ giữ vững tâm lý.
Và không nao núng trước áp lực từ khán giả trong trận đấu với đội tuyển U23 Việt Nam vào tối nay.
Về phía đội tuyển chủ nhà thì sao thưa quý vị? Được biết thì huấn luyện viên Park Hang-seo đã sử dụng đội hình mạnh nhất.
Của U23 Việt Nam trong trận đấu gặp với U23 Indonesia.
Đội hình U23 Việt Nam đấu với U23 Indonesia.
Chính là 11 cầu thủ đá chính ở trận giao hữu với U20 Hàn Quốc trên sân Hàng Đẫy trước thềm SEA Games 31.
Huấn luyện viên Park Hang-seo sử dụng đội hình mạnh nhất để đối đầu với đối thủ.
Được đánh giá là khó chơi nhất đối với U23 Việt Nam.
Cả ba cầu thủ quá tuổi là Đỗ Hùng Dũng, Nguyễn Hoàng Đức và Nguyễn Tiến Linh đều góp mặt.
Với đội hình này thì U23 Việt Nam đánh bại U20 Hàn Quốc trong trận giao hữu với tỷ số là 1-0.
Nguyễn Văn Tùng, người đá cặp với Tiến Linh.
Là tác giả bàn thắng duy nhất trên sân Hàng Đẫy.
Anh cũng là chân sút trẻ đáng xem của U23 Việt Nam tại SEA Games 31 lần này.
Trước trận đấu này thì tờ Bola của Indonesia chỉ ra ba cầu thủ U23 Việt Nam đáng gờm nhất.
Là Phan Tuấn Tài, Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Tiến Linh.
Cả ba cái tên được liệt kê đều góp mặt trong đội hình đá chính của đội chủ nhà.
U23 Indonesia được đánh giá là đối thủ mạnh nhất.
Mà U23 Việt Nam chạm trán ở bảng A môn bóng đá nam SEA Games 31.
Đội tuyển xứ Vạn Đảo.
Mang đến giải đấu lực lượng toàn bộ là các tuyển thủ quốc gia.
Trong đó nhiều người là trụ cột của đội hình vào chung kết AFF Cup 2019.
Trận U23 Việt Nam với U23 Indonesia diễn ra vào lúc 19 giờ hôm nay ngày 6 tháng 5.
Với những tiết lộ về lực lượng của hai đội trước thềm trận đấu.
Các bạn sẽ dự đoán thế nào về kết quả trận đấu ngày hôm nay?
Hãy nhanh tay bình luận phía dưới video để chúng tôi được biết nhé.
Và mọi tin tức trước trận đấu và sau giải đấu.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật tới các bạn trong các video tiếp theo một cách sớm nhất.
Và như quý vị cũng đã thấy rồi đó, U23 Indonesia có thể đã mạnh hơn xưa, nhưng chúng ta tin rằng.
Nước chủ nhà U23 Việt Nam cũng tràn đầy quyết tâm.
Tái lập thành tích trên sân nhà.
Đôi bên sẽ sử dụng chiến thuật gì và toan tính ra sao?
Hãy cùng với chương trình liên tục cập nhật và gửi bình luận cũng như là tương tác cho ban biên tập các bạn nhé.